Giờ sáng nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã tổ chức hỗ trợ giải cứu thành công một lái xe tải mắc kẹt trong cabin.
Sau khi va chạm với xe container tại cầu vượt Quảng Hưng, thành phố Thanh Hóa.
Tại hiện trường, xe tải mang biển kiểm soát 29H29787 va chạm với xe container.
Mang biển kiểm soát 29R 2210. Cú va chạm mạnh khiến đầu xe tải bị biến dạng hoàn toàn.
Tài xế bị thương mắc kẹt không thể ra ngoài.
Chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng triển khai.
Các thiết bị phá rỡ, kìm cộng lực, máy cắt và các thiết bị chuyên dụng để giải cứu nạn nhân.
Sau hơn 40 phút tổ chức cứu nạn cứu hộ, nạn nhân đã được cứu thoát và bàn giao cho cơ quan y tế điều trị.